Trong những năm gần đây, các loài thú trong đó có nhiều loài quý hiếm đã quay trở lại rừng Bắc Hải Vân để sinh sống bởi môi trường được bảo vệ giữ gìn.
Tuy nhiên, cùng với đó là nạn săn bắn trộm ngày càng diễn ra tinh vi và liều lĩnh, đã không ít lần lâm tặc tổ chức tấn công lực lượng bảo vệ rừng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại rừng Bắc Hải Vân, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là hình ảnh mới nhất từ vụ tấn công lực lượng bảo vệ rừng phòng hộ Bắc Hải Vân ngày 18 tháng 3.
Qua điều tra, cơ quan chức năng bước đầu xác định một nhóm người chuyên săn bắt thú rừng trái phép đã theo dõi, tổ chức đốt ba chiếc xe máy của cán bộ, nhân viên bảo vệ rừng.
Trước đó, nạn nhân của vụ đốt xe này cũng đã bị một nhóm lâm tặc xông vào trụ sở hành hung phải đi viện cấp cứu. Một tượng manh động có những hành vi trả thù đối với rừng chuyên trách. Cụ thể là ngày 22 tháng 11 năm 2019 là đối tượng Lê Hưng cùng với gia đình đã vào tấn công bản thân tôi ngay chính tại văn phòng ban quản lý, gây thương.
Tích phải nhập viện Trung ương Huế. Và vụ việc thứ hai là ngày 18 tháng 3 vừa rồi là có đối tượng đi bẫy, đó là có hành vi là đốt 3 chiếc xe máy của anh em đối với rừng chuyên trách. Theo ghi nhận của Ban Quản lý rừng phòng hộ, sau một thời gian bỏ đi, gần đây các loài động vật quý như khỉ mặt đỏ, sơn dương, gấu đã quay trở lại sinh sống tại khu vực rừng phòng hộ Bắc Hải Vân.
Xác định đây là những loài động vật quý hiếm nên cán bộ nhân viên ban quản lý cố sức bảo vệ nhưng vẫn lực bất tòng tâm do địa bàn rộng, lực lượng mỏng.
Thêm vào đó là việc xử lý vi phạm chưa thích đáng, chưa đủ sức răn đe nên công tác bảo vệ rừng càng ngày.
Càng khó khăn. Nhà nước thì thành lập cái khu rừng đặc dụng Bắc Hải Vân và tăng cường cái công tác bảo vệ rừng và phát triển rừng trên địa bàn để cho cái khu rừng Bắc Hải Vân ngày càng phát huy giá trị của nó.
Từ thực trạng trên, thiết nghĩ các cơ quan bảo vệ pháp luật cần xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi chống đối lực lượng bảo vệ rừng.
Có như thế mới ngăn chặn được tình trạng bất chấp mọi giá để vào rừng nhằm bẫy các loại.
Động vật quý hiếm với mục đích kiếm lời.